Việc làm trong kỷ nguyên 4.0 và phát triển nền kinh tế số là những nội dung trọng tâm trong ngày làm việc cuối cùng của Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2020.
Bên lề diễn đàn, Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam 2018 với sự hiện diện của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giành được sự quan tâm đặc biệt của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Sau đây là tổng hợp của phóng viên truyền hình nhân dân.
Triệu lao động Việt Nam sẽ phải đào tạo lại để thích ứng với những yêu cầu mới về kỹ năng, về trình độ của kỷ nguyên 4.0.
Đó là một bài toán lớn đối với các nhà quản lý và cũng là mối quan tâm hàng đầu của các chuyên gia trong phiên thảo luận về tương lai của việc làm.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư thì sẽ mang lại rất nhiều cái nghề mới, nhưng mà cũng sẽ rất nhiều cái nghề mà sẽ bị thay thế.
Trong đó đặc biệt là những cái
Mà những nước như Việt Nam là đang có tỷ trọng rất lớn, ví dụ như là dệt may, ví dụ như là da giày, ví dụ như là xây dựng.
Hay ví dụ là những cái công việc nhiều cho phụ nữ như là làm trong các nhà máy điện tử, nhưng mà thực ra là chỉ làm những cái công việc rất đơn giản, hay là các cái nghề thư ký.
Cùng với đó là lộ trình chuyển đổi hình thái kinh doanh, loại hình kinh doanh theo hướng tiếp cận kinh tế số.
Với nội dung này, cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Những doanh nghiệp chịu nhiều tác động nhất trong cuộc cách mạng 4.0 là đối tượng được ưu tiên hàng đầu.
Tiếp tục là hoàn thiện các cái khuôn khổ thể chế và pháp lý để tạo ra những cái môi trường thuận lợi nhất, một cái môi trường kiến tạo nói chung.
Cũng như mang môi trường kiến tạo nói riêng ở trong cái nghĩa đối với của các kinh tế số và cũng như cách mạng 4.0.
Để cho các cái doanh nghiệp vừa và nhỏ của chúng ta sẽ có điều kiện tiếp cận đối với lại những cái sự phát triển của công nghệ.
Những cái công nghệ quan trọng của kinh tế số và của cách mạng 4.0.
Bên lề diễn đàn, VCCI tổ chức Hội nghị Thượng đỉnh Kinh doanh Việt Nam 2018 nhằm tạo lập một tầm nhìn chung cho cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam trong kỷ nguyên 4.0.
Đồng thời tăng cường xúc tiến hợp tác thương mại và đầu tư với các doanh nghiệp quốc tế tham dự Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
Tôi nghĩ rằng đây là một cơ hội tuyệt vời để các nhà đầu tư quốc tế, các nhà đầu tư ASEAN.
Các doanh nghiệp của Việt Nam cùng trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm, cùng kết nối và sáng tạo để mở ra một cơ hội hợp tác mới trong niềm tin hứng khởi lan tỏa của cuộc cách mạng 4.0.
Tại hội nghị này, Chủ tịch Diễn đàn Kinh tế Thế giới Borge Brende đánh giá rất cao những nỗ lực phát triển kinh tế và thích ứng với cuộc cách mạng 4.0 của Việt Nam.
Ông cho rằng với những chính sách tốt và đúng đắn.
Việt Nam là minh chứng tốt cho việc đẩy lùi đói nghèo và không ngủ quên trên chiến thắng.